Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân tăng cao trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Canh Tý năm 2020.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có công điện yêu cầu các cục quản lý đường bộ, Sở Giao thông Vận tải, Ban quản lý dự án, các nhà đầu tư BOT, đường bộ, đường cao tốc tập trung thực hiện nội dung bảo đảm an toàn giao thông.
Tổng cục Đường bộ yêu cầu các đơn vị triển khai quyết liệt công tác quản lý, bảo trì kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, kiểm tra rà soát hệ thống báo hiệu đường bộ để bổ sung kịp thời.
Tăng cường lực lượng tổ chức giao thông phân luồng hợp lý, hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn thông suốt, bảo đảm an ninh trật tự tại các trạm thu phí.
Có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố, tai nạn, đặc biệt trên các tuyến giao thông trọng điểm, có phương án bố trí nhân lực ứng trực để phối hợp tốt với các lực lượng chức năng tổ chức điều tiết giao thông khi xảy ra ùn tắc.
Tăng cường công tác kiểm tra đôn đốc các nhà thầu, quản lý bảo dưỡng đường, thực hiện tốt công tác quản lý và bảo dưỡng thường xuyên tuyến đường được giao.
Kiểm tra xử lý vi phạm thi công xây dựng trên đường đang khai thác, luôn bảo đảm số lượng phương tiện để phục vụ nhu cầu vận chuyển khách, có phương án tăng cường dự phòng phương tiện và công tác bảo đảm an toàn giao thông để đáp ứng nhu cầu vận chuyển.